Tại ngõ 4 đường Doãn Khuê, phường Phú Khánh, thành phố Thái Bình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa bắt quả tang Nguyễn Tuấn Anh đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Tuấn Anh, lực lượng công an thu giữ gần 20 gam methamphetamine, 1 gam heroin và một cân điện tử, 290 túi ni lông và 5 triệu 500 nghìn đồng.
Được biết, Nguyễn Tuấn Anh là đối tượng đã có 5 tiền án về tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.